Chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình thời sự sáng nay sẽ có những nội dung chính sau đây. Hôm nay, ngày làm việc thứ ba kỳ họp thứ 8, Quốc hội sẽ dành cả ngày để thảo luận tại hội trường về dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Thành phố Hồ Chí Minh chấn chỉnh xây dựng không phép từ sai phạm tại quận Thủ Đức.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ sẽ duy trì một lượng nhỏ binh sĩ tại Syria.
Paris công bố logo Olympic 2024.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày làm việc thứ ba kỳ họp thứ 8, Quốc hội sẽ dành cả ngày để thảo luận tại hội trường về dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Đây là dự án luật được sự quan tâm của đông đảo cử tri trong cả nước, với kỳ vọng việc sửa đổi lần này sẽ mang lại nhiều quyền lợi cho người lao động.
Buổi sáng, sau khi nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội Nguyễn Thúy Anh trình bày báo cáo giải trình.
Tiếp thu, chỉnh lý.
Dự án Bộ luật Lao động sửa đổi. Quốc hội sẽ tiến hành thảo luận tại hội trường về dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Buổi chiều, Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về dự án bộ luật này. Cơ quan chủ trì thẩm tra sẽ làm rõ vấn đề đại biểu nêu.
Vừa qua, báo Thời Nay đã thông tin về một loạt những sai phạm trong công tác quản lý trật tự xây dựng tại quận Thủ Đức của một số cán bộ nhà nước gây bức xúc trong dư luận.
Chiều ngày 22 tháng 10, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã có cuộc gặp gỡ với lãnh đạo quận Thủ Đức và thị sát khu vực sai phạm đã tồn tại trong nhiều năm qua.
Theo nội dung phản ánh của báo Thời nay, ông Lê Hữu Thành, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Nhân dân quận Thủ Đức, cùng em trai là ông Lê Ngọc Quý, nguyên chánh thanh tra quận Thủ Đức.
Cùng 6 người khác là anh chị em ruột có 7 công trình sai phạm từ lâu chưa được xử lý.
Điều này trái với chỉ thị 23 CT tu về tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về trật tự xây dựng trên địa bàn thành phố.
Trước những sai phạm của các cán bộ nhà nước trên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân đã trực tiếp đi thị sát các vị trí tồn tại sai phạm và nghe báo cáo tình hình.
Nguyên nhân chưa kiên quyết xử tới nay từ Sở Xây dựng, thanh tra thành phố tới chính quyền địa phương.

Thế nhưng trên thực tế, người dân đã phản ánh, chính quyền phường Hiệp Bình Chánh đã có quyết định xử lý.
Tuy nhiên do nhiều nguyên nhân từ phía quận khiến hơn 7 năm sự việc vẫn chưa được giải quyết, dẫn đến mất niềm tin của nhân dân vào cơ quan quản lý nhà nước.
Để khôi phục niềm tin, đòi hỏi các cấp chính quyền cần phải có giải pháp quyết liệt.

Để chấm dứt tình trạng cán bộ nhà nước lợi dụng chức quyền dẫn tới những sai phạm trong trật tự xây dựng tại thành phố.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân cũng yêu cầu quận Thủ Đức cần có thời gian triển khai xử lý sai phạm chính xác.
Và báo cáo lại với thành ủy, ủy ban nhân dân, từ đó chấn chỉnh trên toàn thành phố.
Cũng trong ngày hôm qua 22 tháng 10, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức thảo luận tìm giải pháp thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Quý 4 năm 2019 nhằm xác định công việc trọng tâm của 3 tháng cuối năm 2019, hoàn thành các nhiệm vụ chỉ tiêu đã đặt ra của năm 2019.
Ông Nguyễn Thành Phong, Chủ tịch UBND thành phố đã chủ trì hội nghị.
Từ đầu năm đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã nỗ lực vượt khó khăn để đạt được những kết quả khá trong phát triển kinh tế xã hội.
Như GDP tăng khá với mức 7,81%, xuất khẩu đạt hơn 31 tỷ usd, tăng 10,5%, thu ngân sách đạt 71,9% so với kế hoạch giao.
Trong quý 4 năm 2019, Ủy ban Nhân dân thành phố đã xác định cần tập trung vào 9 nhiệm vụ trọng tâm như sau.
Tiếp tục thực hiện 7 chương trình đột phá của thành phố.
Đẩy mạnh việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, giải quyết kịp thời các vụ việc khiếu kiện.
Khiếu nại, không để vượt cấp, xử lý nghiêm các vi phạm trong công tác quản lý, xây dựng đất đai trên địa bàn thành phố.
Nhất là tại khu đô thị mới Thủ Thiêm, giải quyết tháo gỡ khó khăn vướng mắt cho các nhà đầu tư.
Đẩy nhanh tiến độ giải ngân các dự án công và đà soát lại các dự án trọng điểm để kêu gọi đầu tư.
Đẩy mạnh sắp xếp cơ cấu lại, cổ phần hóa thoái vốn doanh nghiệp nhà nước gắn với niêm yết trên thị trường chứng khoán.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam tổ chức hội nghị sơ kết vụ hè thu.
Vụ mùa năm 2019 và triển khai sản xuất vụ đông xuân năm 2019-2020. Theo báo cáo của Cục Trồng trọt.
Tại Úc cũng đã từng có rất nhiều điều luật phân biệt đối xử. Tuy nhiên, chính phủ Úc đã có những động thái và cam kết thúc đẩy bình đẳng giới, đưa tỷ lệ phụ nữ trong hội đồng quản trị tăng đáng kể, đạt gần 30% trong top 200 công ty niêm yết của Úc.
Với những khảo sát và kinh nghiệm đã đạt được, dự án đã chuyển giao tài liệu đào tạo cho hội phụ nữ và hội doanh nghiệp vừa và nhỏ tại các tỉnh Hưng Yên, Thanh Hóa và Lạng Sơn, đồng thời xây dựng mạng lưới tư vấn đào tạo với các hiệp hội này.
Tối ngày 22 tháng 10 tại thành phố Đà Nẵng, Đại sứ quán Ấn Độ phối hợp cùng với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức Ngày hội Hợp tác Kinh tế và Kỹ thuật Ấn Độ ITEC 2019 với sự tham gia của 200 cựu du học sinh ITEC tại Việt Nam.
Mục tiêu của chương trình là chia sẻ những thành quả của sự phát triển kinh tế xã hội và thành tựu kỹ thuật của Ấn Độ với cộng đồng quốc tế trên cơ sở hợp tác cùng có lợi.
Quan hệ đối tác trong khuôn khổ hợp tác kinh tế và kỹ thuật của Ấn Độ và Việt Nam bắt đầu.
kinh tế và kỹ thuật của ấn độ và việt nam bắt đầu từ những năm một nghìn chín trăm bảy mươi với hơn hai trăm linh học bổng được cấp hàng năm đến nay đã có hơn một năm trăm linh người việt được nhận học bổng
Việt Nam là một trong những quốc gia nhận được số lượng học bổng hợp tác kinh tế kỹ thuật Ấn Độ lớn nhất của Ấn Độ.
Theo đại sứ Ấn Độ, Ấn Độ tự hào đã đóng góp vào xây dựng thể chế và phát triển nguồn nhân lực cho công cuộc phát triển và hiện đại hóa của Việt Nam trong nhiều lĩnh vực từ nông nghiệp đến an ninh lương thực, kinh tế, tài chính và lịch sử văn hóa.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ sẽ duy trì một lượng nhỏ binh sĩ tại Syria.
Paris công bố logo Olympic 2024.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng tại Syria xuất phát từ cuộc tấn công của quốc gia láng giềng Thổ Nhĩ Kỳ, Tổng thống Donald Trump cho biết Mỹ vẫn sẽ duy trì một nhóm nhỏ binh sĩ ở Syria.

Trump cũng đưa ra tuyên bố trên trong bối cảnh quyết định rút quân khỏi miền Bắc Syria của ông đang vấp phải sự chỉ trích mạnh mẽ vì bị coi là hành động bỏ rơi người Kurd và mở đường cho chiến dịch quân sự của Ankara.
Trong một phát biểu, Tổng thống Trump cho biết số lượng nhỏ binh sĩ của Mỹ ở lại Syria sẽ điều tới một khu vực đóng quân hoàn toàn khác, gần biên giới với Jordan và Israel để bảo đảm an toàn cho các mỏ dầu.
tổng thống trump cho biết số lượng nhỏ binh sĩ ở lại syri sẽ điều tới một khu vực đóng quân hoàn toàn khác gần biên giới với jordan và israel để bảo đảm an toàn cho các mô dầu